Chiều nay ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức quyên góp, ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả của cơn bão số 10 vừa qua.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Các đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Cùng toàn thể cán bộ, công chức, viên chức và người lao động của cơ quan văn phòng Trung ương Đảng tham dự và quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung.
Mỗi người ít nhất một ngày lương. Tổng số tiền quyên góp ủng hộ là hơn 400 triệu đồng, góp phần hỗ trợ đồng bào các tỉnh miền Trung giảm bớt khó khăn.
Khắc phục hậu quả mưa bão, sớm ổn định cuộc sống.
Theo thống kê tính đến hiện nay, bão số 10 đã làm 6 người chết, 37 người bị thương, hàng trăm nghìn ngôi nhà bị sập, tốc mái.
Nhiều công trình công cộng, trụ sở.
Trường học bị hư hỏng nặng. Bão số 10 cũng khiến hạ tầng giao thông, mạng lưới cấp điện, các công trình thủy lợi bị sạt lở, sản xuất nông nghiệp chăn nuôi bị thiệt hại nặng nề.
Sáng nay, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả thiệt hại do cơn bão số 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng Chính phủ và toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Chính phủ tham dự buổi lễ.
Sau khi tóm tắt những thống kê thiệt hại to lớn về người và của do cơn bão số 10 gây ra vừa qua, Bộ trưởng Chủ nhiệm Mai Tiến Dũng nhấn mạnh.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, Văn phòng Chính phủ kêu gọi toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động quyên góp ủng hộ và chia sẻ mất mát thiệt hại nặng nề của đồng bào các tỉnh miền Trung do bão số 10 gây ra.
Toàn bộ số tiền trong đợt quyên góp này sẽ được chuyển ngay tới đồng bào các tỉnh miền Trung.
Chiều nay, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả thiệt hại do cơn bão số 10.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các phó chủ tịch Quốc hội và cán bộ công nhân viên, người lao động của Văn phòng Quốc hội cùng tham dự.
Trước những mất mát đau thương của đồng bào các tỉnh miền Trung bị thiệt hại do cơn bão số 10, với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc, đây là hoạt động có ý nghĩa rất quan trọng.
Chủ tịch Quốc hội đã cùng các cán bộ văn phòng quyên góp, đồng thời kêu gọi các đại biểu Quốc hội các tỉnh quyên góp ủng hộ đồng bào vùng bão lũ, mỗi cán bộ, công chức, viên chức ủng hộ một ngày lương.
Toàn bộ số tiền trong đợt quyên góp này sẽ được chuyển ngay tới đồng bào các tỉnh miền Trung.
Nhằm chia sẻ khó khăn với đồng bào miền Trung do bị ảnh hưởng của cơn bão số 10 vừa qua, sáng nay ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức lễ quyên góp và kêu gọi.
Cán bộ công nhân viên chức, đoàn viên công đoàn cả nước tích cực ủng hộ đồng bào, thiết thực động viên chia sẻ với những khó khăn, mất mát về người và tài sản với đồng bào miền Trung.
Tập thể lãnh đạo, cán bộ, công nhân viên chức, người lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và công đoàn các cơ quan trực thuộc đã ủng hộ bằng tiền mặt tối thiểu mỗi người 100.000 đồng.
Ngay tại lễ quyên góp, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tiếp nhận được số tiền 114 triệu đồng.
Ngoài ủng hộ bằng tiền mặt, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng phát động và ra lời kêu gọi cán bộ, công nhân viên chức, người lao động cả nước phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, nhắn tin ủng hộ quỹ xã hội từ thiện Tấm lòng vàng với cú pháp BL gửi 1407, mỗi tin nhắn trị giá 20.000 đồng.
Theo thống kê chưa đầy đủ, cơn bão số 10 đã làm 6 người chết, hơn 200 người bị thương, thiệt hại về tài sản hơn 11.000 tỷ đồng.